Israel sẽ cho phép hàng hóa cứu trợ chuyển từ phía Ai Cập vào dải Gaza.
Đây là thông báo mới được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra.
Trong đó nêu rõ chỉ có thực phẩm, nước uống và thuốc thang được phép đưa vào dải Gaza.
Thông báo nêu rõ theo đề nghị của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Israel sẽ không chặn nguồn cung cấp hàng hóa cứu trợ nhân đạo từ Ai Cập cho dải Gaza.
Hàng hóa cứu trợ sẽ được phép đưa vào cho người dân ở phía nam dải Gaza, miễn là không đến tay Hamas.
Ngoài ra, Israel sẽ không cho phép hàng cứu trợ từ lãnh thổ của nước này sang dải Gaza.
Cho tới khi các con tin người Israel được trả về nước.
Trong vài ngày vừa qua, nhiều tấn hàng cứu trợ từ các nước và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã tới cửa khẩu Rafah, chờ tiếp cận vùng lãnh thổ Palestine từ phía Ai Cập.
Ngoại trưởng Ai Cập cho biết chính phủ nước này và tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập.
Sẽ phối hợp với Liên Hợp Quốc giám sát việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho dải Gaza hiện đang bị phong tỏa.